Tiếp tục cập nhật thông tin về dịch COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, vào 16 giờ chiều qua 14 tháng 3, Bộ Y tế công bố thêm các ca mắc COVID-19 thứ 50, 51, 52 và 53 tại Việt Nam.
Các ca mắc mới được ghi nhận tại Hà Nội, Quảng Ninh và thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân thứ 50 là nam giới, 50 tuổi, địa chỉ tại phố Núi Trúc, Ba Đình, Hà Nội.
Bệnh nhân đi công tác tại Paris và về nước vào ngày 9 tháng 3.
Bệnh nhân thứ 51 là nữ, 22 tuổi, địa chỉ ở Xuân Đỉnh, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Sáng ngày 13 tháng 3, bệnh nhân bay về Nội Bài trên chuyến bay QR.
Hiện hai bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh, tình trạng sức khỏe ổn định.
Bệnh nhân thứ 52 là nữ, 24 tuổi, địa chỉ tại khu 4B, phường Hồng Hải, Hạ Long, Quảng Ninh.
Là hành khách trên chuyến bay từ London về Việt Nam vào ngày 9 tháng 3.
Hiện đang được cách ly tại bệnh viện giã chiến cơ sở.

Bệnh nhân thứ 53 là nam giới, 53 tuổi, quốc tịch Cộng hòa Séc.
Vào ngày mười tháng 3, bệnh nhân nhập cảnh vào cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất trên chuyến bay QR.
Quá cảnh tại sân bay Doha, Qatar.
Sau khi vào Việt Nam thì bệnh nhân lưu trú tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đặc biệt mới đây, Hà Nội đã ghi nhận thêm ca nhiễm covid.
Mới thì công tác phòng chống dịch bệnh được đề cao hơn bao giờ hết.
Để tăng cường kiểm soát, đặc biệt là hạn chế sự di chuyển của sinh viên nhiều trường đại học.
Thì đã phải tăng cường các biện pháp kiểm soát, ghi nhận của phóng viên antv.
Vừa đi học được một tuần thì Trần Thùy Linh lại nhận được thông báo nghỉ học.
Băn khoăn ở lại hay về quê bởi việc trở lại trường chưa có thời hạn trước tình hình dịch bệnh hiện nay.
Tuy nhiên, khi nhận được khuyến cáo của nhà trường tránh di chuyển.
Nên Thùy Linh đã quyết định ở lại nhà trọ.
Đã có thông báo từ nhà trường khuyến cáo cho học sinh là.
Nên tự đề phòng bằng cách là ở nhà để tránh lây lan và là để đảm bảo sức khỏe cho bản thân ạ.
Đảm bảo an toàn cho sinh viên nên việc tiếp tục cho nghỉ học là cần thiết.
Tuy nhiên, làm thế nào để hạn chế sinh viên di chuyển thì là điều khiến các trường trăn trở.
Và học online chính là giải pháp mà nhiều trường áp dụng.
Để đảm bảo sinh viên ổn định chỗ ở cũng như đảm bảo tiến độ học tập.
Học tập trực tuyến.
Thì trước hết nó thể hiện cái quyền lợi của người dạy và người học.
Đảm bảo cái tiến độ đào tạo không bị đứt quãng.
Nhưng mà đồng thời nó cũng thể hiện cái trách nhiệm xã hội.
Đối với công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Tuy nhiên, song song với việc học online thì nhiều trường đã tăng cường công tác tuyên truyền cho sinh viên ngoại trú.
Giám sát chặt sinh viên nội trú, hạn chế đi lại.
Em cũng nghĩ là tự cách ly bản thân mình ở trong ký túc xá.
Cũng là một biện pháp bảo vệ mình và cũng như là bảo vệ cho mọi người.
Thì chúng tôi đặc biệt chú trọng đến cái việc.
Nắm bắt quân số rồi là quản lý các bạn sinh viên trong thời gian các em ở đây.
Chúng tôi cũng thông tin tuyên truyền rộng rãi để các em ấy biết.
Cái dịch bệnh này ở trên địa bàn Hà Nội để các em yên tâm.
Đồng thời là khuyến nghị các em là cố gắng là ở tại chỗ.
Không di chuyển, hạn chế di chuyển cũng như là tiếp xúc ở các nơi đông người.
Có thể nói bên cạnh sự giám sát và tuyên truyền của các trường đại học.
Thì điều quan trọng vẫn là ý thức của sinh viên.
Đặc biệt là các em không chủ quan và có những biện pháp chủ động trong công tác phòng ngừa.
Mới là điều quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, từ 15 giờ ngày 14 tháng 3.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Tổ chức phun thuốc khử khuẩn trên diện rộng toàn thành phố để phòng chống dịch.
Theo đó, 11 xe vun đã được huy động từ trung tâm y tế các huyện Hàm Tân, Hàm Thuận Nam.
Bắc Bình, Tuy Phong, Tánh Linh, Đức Linh, thành phố Phan Thiết và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Các xe phun được bố trí thành 9 tổ phun thuốc.
Tại địa bàn 17 xã phường trên địa bàn thành phố.
Trong đó các tổ phun sẽ chú trọng đến những địa bàn dân cư.
Có các trường hợp nhiễm covid mười chín và F1 F2.
Khoảng 1 tấn hóa chất sẽ được sử dụng trong đợt khử trùng diện rộng này.
Ngày 14 tháng 3, sau khi Bộ Y tế công bố thông tin liên tiếp.
Hai bệnh nhân mắc covid 19 thứ 45 và 48 trú tại tp hcm.
Nhưng có tiếp xúc với người dân ở Bình Thuận.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tổ chức hai tổ xác minh.
Những người tiếp xúc với hai bệnh nhân này để cách ly.
Đại dịch COVID-19 đang diễn biến ngày một phức tạp trên toàn thế giới.
Gần như không loại trừ một quốc gia nào.
Với khí thế chống dịch như chống giặc, Việt Nam đã và đang nỗ lực hết sức mình.
Nhằm kiểm soát tốt tình hình cũng như đảm bảo an toàn sức khỏe.
Cho mọi người dân và du khách.
Trong khi các cấp chính quyền, sở ngành của thành phố Đà Nẵng.
Đang triển khai những biện pháp hiệu quả nhằm ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Thì tại những nơi cách ly trong lòng đô thị, nơi cuộc sống ngày thường.
Vốn vội vã hối hả thì ngay lúc này.
Tình người lại hiện lên thật ấm áp, lạ thường qua những điều hết sức bình dị.
Hôm nay đã bước sang ngày thứ bảy, khi hơn 40 du khách và nhân viên.
Của khách sạn Vanda, quận Hải Châu được lệnh cách ly tại chỗ.
Vì có hai vị khách dương tính với virus SARS-CoV-2.
Mặc dù đã có kết quả âm tính, nhưng phần lớn số nhân viên và du khách.
Trong khách sạn vẫn đang rất yên tâm thực hiện cách ly theo đúng quy định.
Những tấm bảng kết nối đầy yêu thương như thế này giữa người được cách ly.
Và lực lượng đảm bảo an ninh.
Trật tự đã trở nên quen thuộc đối với mọi người.
Bằng sự giúp đỡ, chia sẻ chân tình, mỗi ngày cách ly trôi qua thật bình yên.
Chúng tôi luôn làm hết trách nhiệm của mình, làm thế nào đó để người dân cảm thấy là thoải mái nhất.
Và có thể không cảm và có thể là tạo một cái tâm lý tốt để mà có thể là chống chọi lại cái dịch bệnh lần này.
Bên cạnh những nơi cách ly tập trung là doanh trại quân đội.
Thì trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vẫn có những nơi cách ly nằm ngay tại địa bàn dân cư.
Điều ấy bắt buộc công an các đơn vị địa phương phải có kế hoạch và biện pháp bảo vệ phù hợp.
Vừa đảm bảo an toàn nhưng không gây xáo trộn sinh hoạt của người dân.
Mặc dù phải thực thi nhiệm vụ 24 trên 24 giờ.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ công an thành phố đều lấy đó là vinh dự.
Trách nhiệm lớn lao trước chính quyền và nhân dân.
Tinh thần là cán bộ chiến sĩ công an cũng sẵn sàng làm bất cứ nhiệm vụ gì.
một buổi chúc mừng sinh nhật đầy bất ngờ mà cả khách sạn vanda dành tặng cho một vị khách nước ngoài

giờ công an đã đưa ra một bộ phòng chống dịch
Dẫu có phần thiếu thốn đi một ít so với bình thường.
Nhưng họ vẫn sẵn sàng chia sẻ và trao nhau sự lạc quan, tin tưởng lớn lao.
Giữa mùa dịch Covid-19, ở thành phố bên bờ sông Hàn.
Tình người vẫn luôn chan chứa và.